Tiếp tục không ghi nhận ca nhiễm mới COVID-19. Như vậy, liên tiếp từ ngày 17 tháng 4 đến nay thì Việt Nam không có ca mắc mới COVID-19. Trong ngày 20 tháng 4 đã có 12 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Như vậy, hiện nay Việt Nam còn 53 bệnh nhân đang được cách ly, điều trị tại 9 cơ sở y tế.
Thông tin từ các cơ sở khám chữa bệnh cho biết, đến sáng ngày 21 tháng 4.
Đã có 14 ca có kết quả xét nghiệm một lần âm tính với virus SARS-CoV-2.
Ca có kết quả xét nghiệm hai lần âm tính với virus SARS-CoV-2.
Theo các chuyên gia y tế, cần tiếp tục giám sát chặt chẽ các ổ dịch mới phát hiện.
Như là tại Hạ Lôi, Mê Linh, Hà Nội và rà soát theo dõi các trường hợp.
Tiếp xúc gần với các ca nhiễm mới gần đây.
Bên cạnh đó, do dịch đã lây lan ra cộng đồng nên vẫn tiềm ẩn các nguy cơ lây nhiễm.
Và có thể bùng phát thành ổ dịch bất cứ lúc nào.
Mỗi người dân cần tiếp tục triển khai các biện pháp phòng chống dịch tích cực.
Nâng cao ý thức phòng bệnh và không được phép chủ quan lơ là.
Trong khi cả nước đang cùng chung tay chống dịch, thực hiện nhiều biện pháp.
Nhằm giãn cách xã hội hiệu quả thì một nhóm thanh thiếu niên với tâm lý thích thể hiện.
Đã tụ tập đua xe gây dối trật tự công cộng. Nhóm này vừa bị lực lượng chức năng công an huyện Thanh Oai, Hà Nội bắt giữ.
Một đối tượng bị lực lượng chức năng bắt quả tang khi đang bốc đầu lạng lách đánh võng.
Hò hét bấm còi inh ỏi trên đường Cienco 5 thuộc địa phận xã Cự Khê, huyện Thanh Oai.
Tại hiện trường, công an huyện Thanh Ngoai thu giữ 7 xe máy các đối tượng sử dụng.
Để phóng nhanh bốc đầu, tiến hành điều tra mở rộng, bắt giữ thêm 9 đối tượng trong nhóm.
Thuê xe ô tô tự lái rồi mang đi cầm cố lấy tiền tiêu xài, thủ đoạn lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản này của Nguyễn Thành Luận, 28 tuổi, quê tỉnh Quảng Nam.
Đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng tiến hành điều tra.
Từ tháng 2 năm 2020 đến khi bị bắt, Luận tìm đến các cơ sở cho thuê xe tự lái.
Ở thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam và thành phố Đà Nẵng yêu cầu làm hợp đồng thuê xe ô tô tự lái.
Khi đã hoàn thành thủ tục và nhận xe, Luận liền nhờ một nhóm đối tượng.
Một đối tượng quen trên mạng xã hội làm giả toàn bộ giấy tờ.
Mang đến các tiệm cầm đồ lớn ở thành phố Đà Nẵng để cầm cố lấy tiền.
Mỗi chiếc xe Luận cầm với giá từ 350 triệu đồng đến 400 triệu đồng.
Trong vòng từ tháng 2 đến tháng 3 năm 2020, Luận đã lừa đảo được 3 chiếc xe thuê tự lái.
Chiếm đoạt số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Trưa ngày 15 tháng 4, biết không thể thoát tội, Luận đã đến cơ quan công an thành phố Đà Nẵng tự thú.
Công an huyện Mỏ Cầy Bắc, tỉnh Bến Tre vừa bắt quả tang một tụ điểm đánh bạc.
Dưới hình thức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền tại ngôi nhà bỏ hoang thuộc ấp Tân Long 3.
Xã Tân Thành Bình, huyện Mỏ Cây Bắc.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã lập biên bản tạm giữ 5 đối tượng có liên quan.
Cùng số tăng vật gồm một bộ tài xỉu, số tiền hơn 26 triệu đồng và 7 xe máy các loại.
Công an tỉnh Thái Bình vừa phát hiện một xe đầu kéo chở khoảng 30 tấn hàng hóa.
Trong đó nhiều mặt hàng không có hóa đơn chứng tử hợp pháp.
kiểm tra xe đầu kéo biển kiểm soát hai mươi chín c bảy mươi bảy nghìn bốn trăm năm mươi năm
Lực lượng chức năng phát hiện trên xe chở khoảng 1.000 thùng hàng không có nguồn gốc, hóa đơn chứng từ hợp pháp.
Mặt hàng gồm linh phụ kiện dùng để lắp ráp xe ba gác, linh kiện xe máy điện.
Bình xịt tẩy rửa, giày dép, ủng cao su, găng tay bảo hộ lao động, đồ chơi trẻ em trị giá trên 1 tỷ đồng.
Lái xe khai nhận vận chuyển thuê số hàng hóa trên từ Thái Bình sang Nam Định tiêu thụ.
Và vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Bộ trưởng Bộ Tài chính vừa có văn bản gửi Bộ trưởng Bộ Công an đề nghị điều tra xác minh thông tin tiêu cực.
Trong hoạt động xuất khẩu 400.000 tấn gạo thuộc hạn ngạch tháng 4.
Bộ Tài chính đề nghị Bộ trưởng Bộ Công an chỉ đạo các cơ quan chức năng xem xét điều tra xác minh.
Làm rõ nội dung phản ánh trên phương tiện thông tin báo chí, mạng xã hội và một số doanh nghiệp xuất khẩu gạo đặt ra.
Nhằm xử lý nghiêm mọi hành vi vi phạm pháp luật của các tổ chức cá nhân trong hoạt động xuất khẩu gạo.
Xử lý trách nhiệm về việc đưa tin xuyên tạc sai sự thật.
Ngày 20 tháng 4, Bộ trưởng Bộ Tài chính cũng chỉ đạo Tổng cục trưởng Tổng cục Hải quan.
Làm rõ nghi vấn về tính minh bạch trong việc mở tờ khai hải quan xuất khẩu gạo vào lúc 0 giờ ngày 12 tháng 4.
Có hay không sự tác động tiêu cực của công chức cơ quan hải quan và báo cáo trước ngày 30 tháng 4.